Một đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Điện Biên đấu tranh triệt phá, bắt giữ 8 đối tượng với hơn 552.000 viên ma túy tổng hợp cùng 72 bánh heroin bị thu giữ.
Đầu tháng 4 năm 2022, ban chuyên án đã triệt phá bắt giữ thành công 4 đối tượng, thu 552 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng, ngày 11 tháng 4, tổ công tác tiếp tục bắt giữ thêm hai đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin tại khu vực bản mới xã Trà Cang.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Ngày 24 tháng 4, tại xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, lực lượng công an đã bắt giữ thành công Sang khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm 60 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, công an Điện Biên bắt Trang A Dua là bố đẻ của Trang A Sang về hành vi che giấu tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can.
Để tạm giam 3 đối tượng về tội sử dụng trái phép chất ma túy và 6 đối tượng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, ngày 22 tháng 4 năm 2022, Công an thị xã Kinh Môn kiểm tra quán karaoke Văn Hương ở thôn Lê Xá, xã Lê Ninh.
Thì phát hiện tại hai phòng hát có 19 thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện thu giữ một lượng lớn ma túy gồm ketamin và ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Công an thị xã Kinh Môn đã lập biên bản đưa các đối tượng về trụ sở để xác minh.
Kết quả test nhanh xác định có 16 trên 19 đối tượng dương tính với ma túy.
Chỉ vì mâu thuẫn sau va chạm giao thông, Nguyễn Tuấn Hào và con trai là Nguyễn Hoàng Gia Bảo.
Cùng trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột đã dùng dựa chém người khác.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng trên.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào chiều ngày 22 tháng 4, trong lúc điều khiển xe máy trên đường Hoàng Diệu.
Giữa Hào với Thi Đức Long có xảy ra va chạm. Sau đó giữa hai bên cãi vã và Long đã đấm vào mặt Hào.
Sau khi hỏi và biết chuyện, Bảo liền nói với cha mình chở đi tìm Long để đánh trả thù.
Khi thấy Long đang ngồi trước quán nước ở số 51 đường Hoàng Diệu, Bảo cầm dựa lao vào chém tới tấp nhiều nhát.
Còn Hào cũng cầm ghế của quán để đánh Long. Hậu quả đối tượng Bảo đã chém 9 nhát vào người Long.
Gây đa chấn thương ở.
Vùng đầu và vùng tay, phải nhập viện cấp cứu.
Qua điều tra truy xét, ngày 28 tháng 4, Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt thành công đối tượng Trần Nguyễn Thái Nam.
trú tại huyện Trảng Bom để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Vào ngày 21 tháng 1, Nam điều khiển xe máy chở Thịnh chưa rõ lai lịch từ huyện Trảng Bom lên Định Quán để cướp giật tài sản.
Khi đến khu vực ấp 3 xã Phú Vinh thì cướp giật sợi dây chuyền vàng trị giá khoảng 20 triệu đồng.
Của chị Vòng Anh Tài rồi tẩu thoát.
Đến ngày 23 tháng 4, Nam tiếp tục trở Thịnh đến khu vực thị trấn Định Quán và cướp giật sợi dây chuyền vàng.
Trị giá trên 70 triệu đồng của anh Trương Quốc Tranh và cướp giật thêm một sợi dây chuyền vàng trị giá trên 50 triệu đồng.
Của anh Lục Nam Dưỡng rồi chạy về huyện Trảng Bom bán lấy tiền tiêu xài.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Vâng thưa quý vị, theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì hiện nay trên vùng biển phía đông.
Của khu vực Nam Biển Đông.
Đang hình thành một vùng áp thấp.
Dự báo là từ ngày 28 cho tới ngày 30 tháng 4, vùng áp thấp này có khả năng mạnh thêm và di chuyển theo hướng.
Tây Tây Bắc hướng về khu vực Nam Trung Bộ và Đông Nam Bộ.
Để chủ động ứng phó và giảm thiểu thiệt hại do vùng áp thấp trên Biển Đông có khả năng mạnh thêm.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT Bộ Công an.
Đề nghị Ban chỉ huy UPT Công an các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Bình đến Cà Mau, Kiên Giang.
Triển khai thực hiện một số nội dung sau. 1.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Theo dõi sát diễn biến của vùng áp thấp để triển khai các phương án kế hoạch, lực lượng, phương tiện.
Và điều kiện ứng phó, bảo đảm phát huy vai trò xung kích tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân.
Trên mặt trận phòng chống thiên tai dịch bệnh, đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông tại các khu vực bị ngập lụt, chia cắt.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra thiên tai.
Sẵn sàng phương án huy động lực lượng công an địa phương, công an xã chính quy và các trung đoàn.
Cảnh sát cơ động giúp nhân dân thu hoạch nông sản, hoa màu, thủy sản.
Bố trí lực lượng phương tiện phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng hỗ trợ nhân dân.
Khắc phục hậu quả thiên tai, sơ tán, di rời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai, dịch bệnh trong cơ quan đơn vị công an.
Bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Kịp thời thông tin về hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và phòng chống thiên tai dịch bệnh, thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ.
Số điện thoại 069 234 1042, 0913 555 323, fax 069.
Thông tin từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Tháng đầu năm toàn quốc xảy ra hơn 3.800 vụ tai nạn giao thông, làm chết hơn 2.200 người, bị thương hơn 2.400 người.
So với 4 tháng đầu năm 2021, số vụ tai nạn giao thông giảm 694 vụ, nhưng số người chết tăng 7 người.
trong đó tai nạn giao thông xảy ra trong một tháng đầu năm hai nghìn hai mươi một
Yếu ở đường bộ hơn 3.700 vụ, làm chết 2.222 người, bị thương hơn 2.400 người.
So với cùng kỳ năm trước giảm 690 vụ, giảm 9 người chết, giảm 801 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 25 vụ, làm chết 16 người, bị thương 7 người.
So với cùng kỳ của năm trước tăng một vụ, giảm 4 người chết.
Đường thủy xảy ra 14 vụ, làm chết 27 người, bị thương một người.
So với cùng kỳ năm trước giảm 3 vụ, tăng 16 người chết.
Hàng hải xảy ra hai vụ, làm chết và mất tích 11 người.
So với cùng kỳ giảm 2 vụ, tăng 4 người chết và mất tích.
Chỉ tính riêng trong tháng 4 năm 2022, toàn quốc xảy ra hơn 1 vụ.
Làm chết 600 người và làm bị thương 690 người.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa quyết định ngày 12 tháng 5 tới.
Sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và 13 bị cáo trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Mang nhãn mác Health 2000 Canada, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra.
Tại tp hcm, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Phiên tòa dự kiến là sẽ diễn ra trong một tuần.
Và trong vụ án này, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Và hai bị cáo Nguyễn Việt Hùng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Và Lê Đình Thanh, nguyên công chức Cục Hải quan tp hcm.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tiếp tục với một thông tin khác.
Đường dây ma túy với số lượng đặc biệt lớn vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên đấu tranh triệt phá và bắt giữ 8 đối tượng.
Với hơn nửa triệu viên ma túy tổng hợp cùng với 72 bánh heroin bị thu giữ.
Vào đầu tháng 4 năm 2022, Ban.
Chuyên án đã triệt phá bắt giữ thành công 4 đối tượng, thu 552 viên ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Đây là các đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ khu vực biên giới Việt Lào sang Lai Châu rồi đi Lào Cai để tiêu thụ.
Lần theo các dấu vết để đấu tranh mở rộng vào ngày 11 tháng 4.
Tổ công tác tiếp tục bắt giữ thêm hai đối tượng đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Tại khu vực bản mới xã Trà Cang.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án xác định Trang A Sang là chủ mưu cầm đầu của đường dây này.
Ngày 24 tháng 4 tại xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, lực lượng công an đã bắt giữ thành công Trang A Sang.
Khi đối tượng đang vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm 60 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, công an Điện Biên đã bắt Trang A Dua là bố đẻ của Trang A Sang.
Về hành vi che giấu tội phạm.
Thưa quý vị và các bạn.
Và sử dụng các loại hung khí như dao kiếm mã tấu mà còn có cả những vũ khí nóng như súng, súng tự chế.
Và các công cụ hỗ trợ trong quá trình gây án.
Điều này không chỉ gây ra nhiều khó khăn và nguy hiểm với lực lượng chức năng.
Mà còn gây bất an và lo lắng trong nhân dân.
Trong thời gian qua, công an thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên đã tập trung đấu tranh mạnh để kìm giảm loại tội phạm này.
Ghi nhận ngay sau đây tại Thái Nguyên.
Đây là đối tượng Mai Thành, sinh năm 1970, vừa bị tổ công tác của công an thành phố Sông Công bắt quả tang.
Cùng 6 đối tượng khác đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ tổng cộng hơn 68 gram ma túy tổng hợp và một số vật chứng liên quan.
Trong đó có hai khẩu súng ngắn, gồm một khẩu súng tự chế, một khẩu súng nghi là súng quân dụng, 5 viên đạn.
Tuy nhiên, đối tượng vẫn quanh co chối tội, không thừa nhận hành vi nguy hiểm của mình.
Trong cái việc mà tôi chơi ma túy và có bạn bè chơi là tuyệt đối tôi không thu lợi gì bất chính gì ở đấy cả.
Và tôi chỉ là giao lưu bạn bè ngồi chơi với nhau thôi.
Việc tôi tàng trữ khẩu súng là do tôi nghĩ là khẩu súng đấy là công cụ hỗ trợ.
Và để tôi sau này là để giúp tôi trong công việc kinh doanh, nghĩa là làm cho anh em công ty Việt Sĩ làm.
Bản thân đối tượng Mai Thành này đã có 5 tiền án, trong đó có 2 tiền án về tội tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Hai tiền án về tội cưỡng đoạt tài sản.
Và một tiền án về tội.
Chống người thi hành công vụ.
Thì đối tượng này thì là đối tượng trước đây cũng là đối tượng cộng cán trên địa bàn.
Về hành vi tổ chức sử dụng ma túy thì đối tượng là thường xuyên thay đổi địa điểm.
Phương thức hoạt động.
Và cái thời gian quy luật hoạt động của đối tượng cũng thay đổi, không cố định ở một vị trí nào.
Do đó là công an thành phố Hồng Kông đã phải áp dụng rất nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Để nắm và quản lý và để đấu tranh triệt phá với đối tượng Thành.
Là địa bàn giáp danh thành phố Thái Nguyên.
Với hai khu công nghiệp và bốn cụm công nghiệp.
Thu hút hàng chục nghìn công nhân lao động đến làm việc.
Nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ, dễ nảy sinh những mặt trái ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Với nhiều giải pháp tăng cường phòng chống tội phạm.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Sông Công đã đấu tranh làm rõ 15 vụ ma túy trên 20 đối tượng.
Chín vụ đánh bạc trên 27 đối tượng.
Bắt và xử lý hình sự 52 bị can.
Trong đó thu giữ nhiều hung khí, vũ khí nóng.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an thành phố cũng đã xây dựng các kế hoạch chuyên đề.
Và đặc biệt là mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì qua một thời gian thực hiện thì.
Chúng tôi cũng đã tập trung chỉ đạo lực lượng.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát điều tra.
Tập trung đấu tranh mạnh đối với tội phạm về hình sự, ma túy.
Thì trong một thời gian thực hiện thì.
Chúng tôi cũng đã phát hiện bắt giữ được.
Nhiều các đối tượng hình sự.
Cụm cán trên địa bàn.
Thời gian tới, công an thành phố Sông Công.
Tiếp tục phối hợp thường xuyên với chính quyền địa phương.
Các đoàn thể đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động nhân dân tố giác tội phạm.
Mặt khác, việc điều tra truy tố xét xử nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Đối với các đối tượng sử dụng vũ khí nóng.
Hung khí nguy hiểm.
Các loại công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ.
Để săn đe và phòng ngừa tội phạm.
Qua đó góp phần tạo môi trường ổn định.
Thu hút đầu tư phát triển kinh tế địa phương.
Với tội danh làm tàng trữ, tán phát.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bị cáo Đinh Văn Hải, trú tại huyện Đức Trọng.
Tỉnh Lâm Đồng vừa bị tuyên bản án.
5 năm tù giam và 3 năm quản chế.
Sau khi mãn hạn tù.
Từ năm 2011.
Hải thường xuyên lên mạng xã hội Facebook.
Và xếp chat để live stream, viết và đăng tải.
Các bài viết có nội dung tuyên truyền, xuyên tạc.
Chống phá Đảng, nhà nước, nói xấu lãnh tụ.
Ngày 7 tháng 10 năm 2021.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Khởi tố bắt tạm giam Đinh Văn Hải.
Quá trình điều tra, lực lượng chức năng thu thập được.
Ba đoạn video clip cùng nhiều bài viết.
Đăng trên Facebook cá nhân của Hải.
Có nội dung xuyên tạc, sai sự thật.
Nhằm xuyên tạc lịch sử, tình hình kinh tế xã hội.
Chính trị, công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Ở nước ta. Tại tòa, Hải thành khẩn.
Khai báo, xét thấy Hải là người tàn tật.
Cha Hải là người có công với đất nước.
Bị địch bắt tù đầy, hội đồng xét xử.
Tuyên phạt bị cáo 5 năm tù giam.
Và sau khi mãn hạn tù phải chịu 3 năm.
Quản chế tại địa phương.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Cà Mau.
Đã phối hợp với công an huyện Trần Văn Thời.
Tiến hành kiểm tra phát hiện một đối tượng.
Đang vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Tại khu vực khóm 9 thị trấn Trần Văn Thời.
Đối tượng bị bắt là Trần Hữu Lý.
Trú tại xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời.
Lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện bên trong túi xách.
Có hai hộp chứa 500 viên nén màu xanh.
Và ba bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Là ma túy tổng hợp được đặt mua về.
Để bán lại cho các đối tượng nghiện.
Đến sáng nay, khi đang trên đường nhận số ma túy.
Tìm nơi cất giấu thì bị lực lượng công an.
Kiểm tra và bắt quả tang.
Phòng an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Khẩn trương làm rõ vụ lưu hành và sử dụng tiền giả.
Xảy ra trên địa bàn hai huyện Mang Thít và Vũng Liêm.
Đối tượng Trần Minh Quang.
Trú tại phường Long Phước, tp Thủ Đức, tp Hcm.
Đã thỏa thuận với một người tên là Kiệt.
Dùng 2 triệu tiền thật đổi lấy 4 triệu tiền giả.
Mua hàng hóa, sau đó nhận lại tiền thừa.
Là tiền thật để tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn này, hai đối tượng đã lừa được.
Nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Cho đến khi mua đồ tại một tiệm thuốc tây.
Trên địa bàn xã Tân An Luông, huyện Vũng Liêm.
Thì bị chủ tiệm phát hiện tiền giả chi hô.
Đồng thời dùng xe mô tô truy đuổi.
Sau đó bắt được Quang, còn Kiệt thì chạy thoát.
Hiện phòng an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã thu hồi được 3 tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Và tiếp tục làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa xét xử sơ thẩm hình sự.
Tuyên án hai bị cáo là Trần Văn Cười và Nguyễn Thanh Hùng.
Cùng chú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Tổng cộng 29 năm tù về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tháng 12 năm 2019.
Một người dân đã thuê Trần Văn Cười.
Chuyển mục đích sử dụng một thửa đất.
Ở thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Từ đất trồng cây lâu năm lên thổ cư.
với giá 250 triệu đồng.
Nhận tiền cọc xong, Cường yêu cầu chủ đất đến văn phòng công chứng.
Chuyển nhượng quyền sử dụng đất sang tên Nguyễn Thanh Hùng.
Để được miễn giảm thuế.
Sau đó lấy lý do đóng thuế để yêu cầu nạn nhân đưa thêm tiền.
Rồi tiêu xài hết.
Cười và Hùng còn đem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đi cầm cố cho nhiều người để chiếm đoạt.
Do không đóng lãi đúng hạn nên chủ nợ đã sang tên.
Và bán thửa đất cho người khác.
Trong năm 2020, Cười cũng dùng thủ đoạn.
Nhận thuê chuyển mục đích quyền sử dụng đất.
Nhưng không thực hiện và đưa ra thông tin gian dối.
Sở hữu một thửa đất tại tỉnh Sóc Trăng.
Để nhận tiền cọc bán đất.
Rồi chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của hai bị hại khác.
Cơ quan điều tra xác định Trần Văn Cười.
Đã chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng của bốn người.
Nguyễn Thanh Hùng giúp sức cho Cười.
Chiếm đoạt 800 triệu đồng, hưởng lợi bất chính 40 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt.
Bị cáo Trần Văn Cười tổng cộng 22 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng 7 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Trần Văn Cười phải trả lại hơn 500 triệu đồng.
Cho các bị hại có yêu cầu.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang cũng tuyên.
Các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Liên quan đến thửa đất mà Cười và Hùng đem đi cầm cố.
Là vô hiệu và chủ đất được nhận lại quyền sở hữu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Vừa khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Là Lê Văn Hiếu và Phạm Minh Tuân.
Cùng chú tại thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Hiếu đã mở hiệu cầm đồ cùng với đồng phạm.
Thực hiện gần 1.000 giao dịch cho vay lãi nặng.
Với số tiền trên 15 tỷ đồng.
Theo điều tra.
Năm 2017, Hiếu mở hiệu cầm đồ.
Anh Hiếu ở khu vực chợ xanh.
Phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn.
Và tiến hành hoạt động cho vay lãi.
Để quản lý hoạt động kinh doanh.
Hiếu mua phần mềm quản lý.
Rồi thuê Tuân tham gia.
Trong phần mềm của tôi.
Hỗ trợ cái việc.
Khách đến ngày đóng lãi.
Trên phần mềm nó sẽ báo.
Mà mình kiểm soát được.
Số tiền mình cho vay.
Lãi của em cho vay thì.
Có người thì em cho vay 1.000.
Có người cho em.

Cũng có người đến cho vay đến.
5.000. Người em cho vay thì toàn bộ là.
Người anh em bạn bè sinh sống ở gần.
Em không cho vay ở ngoài.
Quá trình điều tra.
Cơ quan công an xác định từ năm 2017.
Đến ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Hai mươi hai, Hiếu và Tuân đã thực hiện gần.
Lượt cho vay tiền.
Với nhiều mức lãi suất.
Tổng số tiền cho vay là hơn 15 tỷ đồng.
Qua đó đã thu hơn 6 tỷ đồng tiền lãi.
Trong đó có 943 lượt cho vay.
Với lãi suất từ 3.000 đồng.
Trên 1 triệu một ngày.
Đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương mức lãi suất cho vay.
82,5% trên một năm.
Vượt quá 5 lần lãi suất cao nhất.
Do Bộ luật Dân sự năm 2015 quy định.
Tội phạm này.
Nó gây bức xúc cho người dân.
Hệ lụy của nó.
Đến an ninh trật tự.
Trước đây thì còn cái hiện tượng là ném chất bẩn.
Nhưng tuy nhiên Dương.
Tình trạng ném chất bẩn.
Nhà dân nữa.
Nhưng tuy nhiên.
Đây nó cũng là.
Nó còn cái tiềm ẩn.
Các đối tượng sẽ.
Sẽ không còn hoạt động.
Lộng hành nữa.
Áp dụng những cái hình thức mới.
Những phương thức mới.
Để hoạt động.
Về lãi suất.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Công an tỉnh Hải Dương.
Đang triển khai cao điểm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
mùng một tháng năm
Năm, mùa du lịch hè.
Và bảo vệ SEA Games 31.
Trong 17 ngày đầu ra quân.
Trạm kiểm soát giao thông.
Ngã Ba Hàng.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Hải Dương.
Đã đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
từ ngày mười tháng bốn đến ngày hai mươi bảy tháng bốn
Trạm kiểm soát giao thông ngã Ba Hàng.
Đã phát hiện xử lý 4 trường hợp lái xe.
Vi phạm về nồng độ cồn.
Tước giấy phép lái xe.
Tạm giữ phương tiện.
Và phạt tiền 84,4 triệu đồng.
Thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Hải Dương.
Tiếp tục tăng cường hoạt động tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông.
Phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trên các tuyến giao thông.
Bảo đảm cho nhân dân và du khách.
Đến Hải Dương trong dịp nghỉ lễ.
Và SEA Games 31 đi lại an toàn, thông thoáng, thuận lợi.